Thưa quý vị, 19 tỉnh thành phố phía Nam thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Phải chia hai mũi giáp công linh hoạt trong phòng chống dịch.
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo vào sáng nay ngày 18 tháng 7 tại trụ sở chính phủ.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo nhận định.
Đến nay, tình hình dịch bệnh ở một số địa phương như Bắc Ninh, Bắc Giang đang được kiểm soát.
Đối với khu vực miền Trung, một số địa phương như Phú Yên, Khánh Hòa, Đà Nẵng.
Tình hình dịch bệnh đang có dấu hiệu phức tạp hơn với những ổ dịch mới.
Đòi hỏi các lực lượng phải tập trung khoanh vùng, dập dứt điểm.
Bên cạnh đó, tình hình dịch bệnh ở thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương lân cận vẫn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 CTTG với 19 tỉnh thành phố phía Nam.
Liên quan đến vấn đề này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhận định.
Đối với 19 tỉnh, thành phố phía Nam thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, cần phân loại thành hai nhóm.
Thứ nhất, nhóm những địa phương tương đối an toàn, khu vực Nam sông Hậu và Bình Phước.
Cần tiếp tục thực hiện chiến dịch ngăn chặn, phát hiện, truy vết, khoanh vùng, dập dịch và điều trị.
Như các địa phương đang kiểm soát được dịch.
Nhóm thứ hai gồm các địa phương có lây nhiễm cao, đặc biệt lây lan rộng như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Cần có giải pháp và cách làm mới phù hợp hơn.
Do đó, 19 tỉnh thành phố phía Nam thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Phải chia hai mũi giáp công, linh hoạt trong phòng chống dịch.
Một mũi tập trung lực lượng tại những vùng đỏ có mức độ nguy cơ dịch bệnh rất cao.
Mũi còn lại thực hiện tầm soát, sàng lọc kết hợp các biện pháp đồng bộ.
Giữ chặt vùng xanh an toàn, cô lập những vùng vàng, làm sạch để trở thành vùng xanh.
Phó Thủ tướng lưu ý, tùy tình hình dịch bệnh tại các vùng, ổ dịch.
Các địa phương sử dụng xét nghiệm nhanh kết hợp với xét nghiệm real-time RT-PCR để đảm bảo tiết kiệm, hiệu quả, không dàn hàng ngang xét nghiệm.
Ở những nơi khác, các địa phương phải tăng tần suất xét nghiệm nhanh.
Tập trung sàng lọc tại bệnh viện nhằm bảo vệ tối đa hệ thống y tế.